Thưa quý vị, khi nói đến hung thần đường phố, nhiều người thường hay nghĩ đến những phương tiện lớn như là xe buýt, xe bồn hay xe tải.
Với những nỗi ám ảnh khi mà vượt quá tốc độ hay chở quá tải trọng.
Song thời gian gần đây thì một số ý kiến lại ví von rằng xe đạp cũng là một hung thần trên đường.
Điều này xuất phát từ thực trạng là thời gian vừa qua, mặc dù các cơ quan chức năng đã liên tục xử lý.
Song việc xe đạp đi vào đường cấm hay là đường cao tốc vẫn rất dễ bắt gặp.
Và dĩ nhiên là có những tai nạn giao thông đáng tiếc đã xảy ra.
Những thông tin này luôn thu hút sự chú ý của cư dân mạng trên các nền tảng mạng xã hội.
Trong đó, câu chuyện về văn hóa giao thông lại tiếp tục đặt ra những điều cần phải suy ngẫm.
Xe đạp dàn hàng ngang trên đường, trong lúc xe máy tìm cách vượt qua dàn xe đạp, không may mắn đã để xảy ra va chạm.
Và tai nạn là không thể tránh khỏi.
Clip về vụ tai nạn xảy ra trên cầu Nhật Tân, Hà Nội sau khi chia sẻ trên nhóm Facebook về giao thông đã thu hút hàng trăm bình luận.
Theo camera hành trình ô tô ghi nhận thời điểm xảy ra vụ việc vào khoảng 6 giờ 30.
Trong khi đó, cầu Nhật Tân cấm xe thô sơ, bao gồm xe đạp từ 5 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Phần lớn các ý kiến cư dân mạng bày tỏ bức xúc khi nhiều người vẫn bất chấp nguy hiểm đạp xe lên cầu.
Mấy ông xe đạp này có hôm còn cả chục xe đi dàn hàng xong dừng đỗ trên cầu nữa, có bấm còi thì quay ra nhìn lườm nguýt.
Xe đạp sai rõ ràng, nhưng xe máy sao lại đi vậy nhỉ? Sao không tránh?
Xe máy không có sự lựa chọn, phanh thì xòe, lách sang làn bên sợ ô tô nuốt.
Nhìn kỹ thì xe máy không muốn ra làn ô tô vì xe có camera đang chạy tới, thế là quyết định lách qua khe cửa hẹp giữa hai xe đạp đang dàn hàng ngang.
Nhưng bất ngờ đúng lúc xe máy lách tới thì xe đạp bên trái tạt vào, thế là dính luôn.
Theo dõi clip có thể thấy ngay vụ va chạm, đúng lúc đó ô tô đang đi đến, rất may tài xế ô tô đã đánh lái kịp thời, không để hậu quả tồi tệ hơn.
Bên dưới video được chia sẻ, cộng đồng mạng tỏ ra bất bình với cả cách xử lý của xe máy cũng như khen ngợi tài xế ô tô đã phản ứng kịp thời.
Tình trạng xe đạp di chuyển trên cầu Nhật Tân đã được phản ánh ngay từ khi cầu mới được khánh thành và dù đã có nhiều giải pháp xử lý.
Song đây vẫn đang là nỗi đau đầu của các cơ quan chức năng.
Xe đạp thì đi thành hàng ba cản hết làn Porsche, xe máy thì không làm chủ tốc độ nên không phanh được, lách ra làn ô tô.
Thì sợ nên chỉ có cách lách vào giữa, may ra tránh được, còn không thì cũng tránh đâm trực diện.
Nếu là tôi thì sẽ giảm tốc độ từ xa, quan sát phía sau, nếu không nguy hiểm thì vòng ra làn ô tô để vượt xe đạp.
Xe máy chắc đang ngái ngủ hoặc tâm tư để chỗ khác.
Chứ không khoảng cách xa thế mà lại không phản ứng kịp thì chịu thua.
Còn mấy người đạp xe trên cầu Nhật Tân nhiều khi rất bực vì cứ dàn hàng ngang để đi, dẫn tới việc xe máy buộc phải tràn ra làn ngoài để chạy.
Tài xế ô tô bẻ lái quá đỉnh, không lại thành oan gia.
Hiện, những người đi xe đạp thường bị xếp vào nhóm yếu thế trên đường. Họ thường khó tự bảo vệ mình khi có va chạm xảy ra.
Tuy nhiên, xe đạp lại đang được ví von trở thành hung thần đường phố.
Hay đáng chú ý là hình ảnh đoàn xe đạp đi vào đường cao tốc Võ Nguyên Giáp, Hà Nội bị một tài xế ô tô nhắc nhở.
Không những không xin lỗi rút kinh nghiệm, nhóm người đi xe đạp này còn lao vào chửi bới, xúc phạm tài xế ô tô.
Sự việc khiến cả tuyến đường Võ Nguyên Giáp ùn tắc.
Chia sẻ về vấn đề này, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng bản thân những người đi xe đạp với mục đích rèn luyện sức khỏe.
Phải thay đổi ý thức, hành động của chính mình, phải tuân thủ luật lệ an toàn giao thông.
Cũng như cần thiết phải nâng mức chế tài xử phạt mang tính răn đe hơn.
Đầu đường cũng có biển cấm thông báo rất rõ ràng là cấm xe đạp đi vào đường cao tốc.
Do đó không thể nói những người đi xe đạp không biết gì, nhận thức phải đúng thì mới nên rèn thể dục.
Tôi cho rằng tình trạng này diễn ra thường xuyên là bởi họ quá tự tin.
Xe to nhường xe nhỏ dưới cái cớ rèn luyện sức khỏe.
Họ bất chấp nguy hiểm, coi thường mạng sống của bản thân, còn gây họa cho người khác và cản trở giao thông.
Mức xử phạt đối với hành vi này theo tôi còn khá nhẹ.
Có thể bị phạt hành chính với mức phạt tiền từ 400.000 đồng đến 600.000 đồng.
Phải nâng lên như xử phạt rượu bia, tịch thu phương tiện, có như thế mới chấn chỉnh lại hiện tượng này.
Đã có không ít vụ va chạm giữa xe đạp và các phương tiện giao thông.
Nếu không có những biện pháp răn đe xử phạt nghiêm khắc hơn.
Thì những vụ va chạm như vậy sẽ vẫn có thể xảy ra.
Bạn chia sẻ gì về nội dung này? Hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.